Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 4 đối tượng của nhóm chuyên cho vay nặng lãi.
Lên tới 180% một năm do Nguyễn Thị Thanh Lan, 48 tuổi, ngụ tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa cầm đầu.
Cùng tham gia thu tiền cho Lan còn có ba đối tượng khác gồm Quách Thị Lập, Nguyễn Thanh Tâm và Vũ Đỗ Thanh Sang.
Tiến hành khám xét nơi ở của Lan, lực lượng công an thu giữ hàng chục cuốn sổ ghi chép nợ.
Cho vay lãi nặng của Lan cho hàng trăm khách hàng từ năm 2018 đến nay.
Tổng số tiền mà Lan cùng các đối tượng cho vay trong 3 tháng gần đây là hơn 3 tỷ đồng.
Qua đó thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi của mình, hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ.